Một trong những sự kiện được cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam quan tâm nhất trong tuần này là việc CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam từ ngày 14 tháng 1.
Nhằm làm rõ những tác động của việc hiệp định này đối với cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, hội thảo CPTPP với doanh nghiệp Việt, lợi ích hay thách thức đã được diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, hơn 200 chuyên gia, diễn giả đã cùng đi tìm câu trả lời cho những thắc mắc của cộng đồng doanh nghiệp về tác động của CPTPP đến Việt Nam.
Trong đó, một vấn đề được doanh nghiệp quan tâm nhất chính là những cơ hội để doanh nghiệp đón đầu thị trường hàng hóa khổng lồ với hơn 500 triệu dân, chiếm 15,2% tổng kim ngạch thương mại và quy mô lên tới 13,5%.
cơ hội là có cơ hội là có và rõ ràng rằng là nếu có cơ hội thì sẽ có cơ hội
Hội là có và rõ ràng rằng là nếu mà xét.
Mặt cơ hội, tức là cái tính tiềm năng ấy, thì chúng ta sẽ thấy là một là cái độ mở rộng thị trường của doanh nghiệp là sẽ có nhiều cơ hội hơn. Thứ hai nữa là cái sự đa dạng hóa thị trường là sẽ có.
Và CPTPP đã coi mỗi quốc gia chính là một tỉnh, tức là Úc là một tỉnh, New Zealand là một tỉnh, Việt Nam là một tỉnh.
Tất cả các công đoạn chúng tôi đều diễn ra trong phạm vi của một cái đất nước có tên là CPTPP, nhưng chỉ một cái định nghĩa này thay đổi thôi, giúp rất nhiều cho doanh nghiệp cả xuất khẩu cả nhập khẩu, giúp cả định nghĩa lại, nắm lại cái chuỗi cung ứng.
Theo các chuyên gia, dù trên danh nghĩa doanh nghiệp xuất khẩu được hưởng lợi từ CPTPP, trong đó có những ưu đãi về cắt giảm thuế quan và mở cửa thị trường hàng hóa.
Tuy nhiên, vấn đề quy tắc xuất xứ mới là điều doanh nghiệp thực sự phải quan tâm.
Vì quy tắc xuất xứ là một trong những rào cản lớn nhất của doanh nghiệp xuất khẩu và sẽ xác định hàng hóa có đủ điều kiện để được hưởng ưu đãi thuế quan hay không, đồng thời đảm bảo sự cân bằng giữa thuận lợi hóa thương mại và phòng tránh gian lận thương mại.